Cũng không sinh ra lớn lên ở làng quả cảm này, nhưng suốt hơn 30 năm kể từ ngày đầu tiên tình nguyện đặt chân vào trại phong quả cảm.
Đến nay, đầu đã hai thứ tóc, mắt đã không còn tinh anh, đôi chân không còn nhanh nhẹn như thủa 20 tuổi ngày nào.
Nhưng điều dưỡng Nguyễn Thị Xuân vẫn như con ong cần mẫn đi gom mật cho cuộc sống của làng Phong trở nên ngọt dịu hơn.
Cô luôn ý thức mình là một người con của làng, tận tình, tỉ mỉ, hết bưng từng cốc nước cho người trọng bệnh, kiểm tra từng nút thắt trên chiếc chân xà, săn sóc từng.
Vết thương nơi vi khuẩn phong tàn phá, sửa từng chiếc chân giả long đinh, chữa chiếc xe tập phục hồi chức năng, đến các việc lớn như dựng vợ, gả chồng, lo học hành, việc làm cho con em của bệnh nhân phong, đi quyên góp các nhà hảo tâm để xây nhà, lát đường, đào ao thả cá, xây dựng các điểm tựa tâm linh cho người sống, quy tập mộ, xây dựng nghĩa trang cho người bệnh phong đã mất.
Mọi việc Sơ Xuân đều làm chu toàn như một người hộ lý, một điều dưỡng, một người con trường trụ cột trong đại gia đình 82 bệnh nhân tại trại phong Quả Cảm.
Nhìn việc cô làm, những người khỏe mạnh cũng tràn đầy khâm phục.
Biết ơn cô, những người dân tại làng Phong cũng chỉ biết ngân nga những câu thơ.
Do tự mình sáng tác. Lời thơ ấy toát lên từ những cái đầu không biết đến con chữ, tấm thân già nua không còn lành lặn, đôi mắt không nhìn thấy ánh sáng ban mai.
Từng câu từng tứ thơ ấy chưa đúng niêm luật, lệch vần, nhưng nó vẫn bắt nguồn từ một tấm gương đẹp chảy mãi trong cuộc sống bể bộn hôm nay.
Được sơ chăm sóc cho cả từng bước đi, chúng em càng tạ ơn sơ.
Và chúng em chúc.
Sơ mạnh khỏe, trẻ mãi không già, lúc nào sơ cũng.